Tháng 7, Ubnd tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu công bố đồ án điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Vũng Tàu.
Đến năm 2035 và điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất đến năm 2020 do Thủ tướng phê duyệt.
Khi có quy hoạch mới, diện mạo thành phố Vũng Tàu chắc chắn sẽ có nhiều thay đổi.
Theo đó, phạm vi lập quy hoạch gồm toàn bộ phạm vi hành chính thành phố Vũng Tàu với tổng diện tích 15.
Ha, tính chất là trung tâm kinh tế văn hóa dịch vụ công cộng và đầu mối giao lưu quan trọng.
Của vùng đồng bằng sông Cửu Long, vùng kinh tế trọng điểm phía Nam và vùng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong đó định hướng phát triển không gian gồm 7 khu vực.
Khu vực đảo Long Sơn là trung tâm công nghiệp dầu khí quốc gia.
Khu vực Gò Găng phát triển đô thị mới gắn với sân bay Gò Găng.
Khu Bắc Phước Thắng, khu công nghiệp cảng, mở rộng khu cảng Sao Mai, Bến Đình.
Khu vực hiện hữu tập trung cải tạo, chỉnh trang và tái thiết đô thị.
Khu vực Bắc Vũng Tàu phát triển các khu chức năng, khu vực phát triển du lịch ven biển.